Thưa quý vị, lễ Giáng sinh năm 2022 diễn ra trong thời tiết hết sức thuận lợi.
Dịch Covid-19 được kiểm soát cho nên lượng người ra đường đón Giáng sinh đông hơn mọi năm.
Để nhân dân và bà con giáo dân có một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Sau khoảng thời gian 2 năm giãn cách phòng chống dịch bệnh, Giáng sinh năm nay được trang hoàng rực rỡ.
Thu hút nhiều người dân, đặc biệt là các bạn trẻ đến vui chơi chụp ảnh.
Từ 15 giờ chiều, phố Nhà Trung, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Rất đông người dân đã tập trung trước nhà thờ lớn để đón Giáng sinh.
Lực lượng công an phường Hàng Trống đã ra quân tiến hành phân chia các tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản.
Gây dối trật tự công cộng, đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông để tránh ủn tắc.

tuần tra kiểm soát trên các tuyến

nhà thơ ấu triệu lũ sư song sang với việc tuần tra tuyên truyền nhắc nhở
nhân dân chấp hành các quy định không dùng đỗ phương tiện gần trở giao thông
không lật chiếm hẻ phố kinh doanh
công an phường cũng tập trung xử lý những trường hợp cố tình vi phạm
Ra đảm bảo tốt cái an ninh trật tự phục vụ cho nhân dân đón Giáng.
huyện kim sơn tỉnh ninh bình là địa bàn có đông đồng bào công giáo

Vụ đã kịp thời phân luồng, điều hòa giao thông nên tình hình giao thông tại những nơi.
điều đó kéo theo nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự tại địa bàn
Tất cả các tuyến đường, các chốt chặn và hỗ trợ cho các nhà thờ trong đảm bảo an ninh trật tự. Một mùa Giáng sinh lại về, đây là ngày lễ quan trọng nhất của đồng bào giáo dân.
công an huyện kim sơn đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân